Văn phòng Chính phủ phối hợp với Ban Thường trực Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Tổ chức hội nghị đánh giá việc thực hiện quy chế phối hợp công tác giữa Chính phủ và Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trong năm 2019 và nhiệm vụ trọng tâm năm 2020.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Cùng dự có các Phó Thủ tướng, đồng chí Trương Hòa Bình, Phạm Bình Minh, Vũ Đức Đam.
Đại diện lãnh đạo các bộ, ban ngành, cơ quan trung ương.
Cụ thể, trong năm 2019, Chính phủ và Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã phối hợp chặt chẽ, tập hợp xây dựng khối đại đoàn kết dân tộc bằng các hoạt động thiết thực.
Như tuyên truyền tổ chức các hoạt động kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Phát động giải báo chí vì sự nghiệp đại đoàn kết dân tộc lần thứ 14, gặp mặt tiếp xúc đối thoại.
Với 500 đại biểu là người dân tộc Khmer và những người tiêu biểu xuất sắc.
Trên từng lĩnh vực tại 17 tỉnh thành phố khu vực Nam Bộ.
Tuy nhiên, công tác phối hợp tuyên truyền vận động trong một số lĩnh vực chưa thực sự tạo được.
Sự chuyển biến rõ nét ở địa bàn dân cư, chưa có nhiều hình thức mới đột phá sáng tạo.
Phát biểu ý kiến tại hội nghị, Thủ tướng đề nghị các cấp, các ngành lắng nghe ý kiến tại cuộc họp.
Qua đó tăng cường phối hợp công tác giữa chính phủ với Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Mang lại không khí dân chủ và lắng nghe những ý kiến đóng góp của nhân dân.